Thông tin mới về vụ việc nghi vấn người phụ nữ bắt cóc trẻ tại siêu thị Lan Chi, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Công an huyện Ba Vì khẳng định chưa xác định dấu hiệu vi phạm của người có liên quan.
Trước đó trên mạng xã hội đã xuất hiện đoạn clip cùng thông tin cho rằng đã có vụ bắt cóc trẻ em tại siêu thị Lan Chi, thị trấn Tây Đằng, huyện Ba Vì khiến nhiều người hoang mang và lo sợ.
Theo clip thì rất đông người dân vây quanh một phụ nữ đang bế cháu nhỏ khoảng 3 tuổi ngồi trên chiếc xe máy giữa đường rồi liên tục lớn tiếng.
Về vụ việc này.
Chỉ huy công an huyện Ba Vì cho biết người bế cháu bé là Nguyễn Thị Huệ, 40 tuổi, ở thị trấn Tây Đằng, huyện Ba Vì.
Qua điều tra, chị Huệ cho biết khi vào chơi tại siêu thị, thấy một cháu bé khóc lóc đã tới dỗ dành nhưng cháu không nín.
Sau đó chị này thông báo không tìm thấy bố mẹ cháu đâu nên đã bế cháu về cho gia đình đến đón con.
Tuy nhiên, khi đang trên đường đưa cháu bé về thì người dân của cháu bé đã gặp và cho rằng bắt cóc trẻ em nên đã gọi cho cơ quan công an.
Sự việc diễn ra đã có nhiều người chứng kiến.
Dùng điện thoại quay lại clip và đưa lên mạng xã hội.
Từ thông tin thu thập và qua tài liệu điều tra, cơ quan công an khẳng định là không có dấu hiệu bắt cóc trẻ em.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Liên tiếp trong hai ngày 24 và 25 tháng 9, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hòa Bình.
Đã bắt giữ ba đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 7 bánh heroin, gần 1 kg ma túy đá cùng nhiều vật chứng khác.
Cụ thể vào ngày 24 tháng 9 tại huyện Cao Phong.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an huyện Cao Phong, công an thành phố Hòa Bình.
Bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Tuân trú tại thành phố Hà Nội.
Đang vận chuyển trái phép 7 bánh heroin có trọng lượng gần 2,5 kg, tạm giữ một xe ô tô cùng nhiều vật chứng khác.
Tiếp đó vào ngày 25 tháng 9, Công an huyện Yên Thủy phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Phòng Cảnh sát giao thông.
Bắt quả tang hai đối tượng là Tống Văn Dũng chú tỉnh Thanh Hóa và Lê Thị Liên chú tại thành phố Hà Nội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hơn 952 gam ma túy đá, 193 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô, một khẩu súng côn, 5 viên đạn.
Và tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận đã vận chuyển thuê cho những người lạ mặt để lấy tiền công.
Một đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Kon Tum cũng vừa được công an huyện Ngọc Hồi triệt phá thành công.
Vào lúc 17 h 25 phút ngày hôm qua, tổ công tác của Công an huyện Ngọc Hồi đã phát hiện xe mô tô mang biển kiểm soát 82E1 16875 có dấu hiệu nghi vấn.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Quá trình kiểm tra phát hiện trong cốp xe do Nông Văn Lùng, 40 tuổi, trú tại xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum điều khiển.
Có một túi ni lông màu đen, bên trong có 6 bánh heroin với tổng trọng lượng là 2,5 kg.
Còn tại An Giang, một nhóm đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Long Xuyên phát hiện bắt giữ.
Khi tiến hành khám xét phòng trọ của nhóm đối tượng này thì lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ nhiều loại hung khí.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 9, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Long Xuyên.
Phối hợp cùng công an phường Mỹ Hòa kiểm tra.
Phòng trọ thuộc phường Mỹ Hòa thì phát hiện Nguyễn Thanh Trương, Nguyễn Thanh Duy, Nguyễn Nhật Linh, Nguyễn Thị Phượng và Lê Văn Huy.
Nghi vấn sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện thu giữ 10 bọc ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Cùng nhiều khung khí nguy hiểm như dao, mã tấu và gậy ba khúc.
Kết quả kiểm tra nhanh cho thấy cả năm đối tượng đều dương tính với ma túy đá.
Đối tượng Duy khai nhận chất tinh thể màu trắng trong các bọc ni lông trên là ma túy đá của Duy mua về để bán lại kiếm lời.
Công an tp Long Xuyên đã tạm giữ Nguyễn Thanh Trương và Nguyễn Thanh Duy.
Các đối tượng còn lại đưa vào cơ sở cai nghiện.
Các đối tượng trộm cắp vừa bị bắt giữ tại Thanh Hóa và Đắk Lắc.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Công an thành phố Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ và bắt đối tượng Nguyễn Trọng Đạo.
Ở xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc về hành.
Trộm cắp tài sản.
Từ đầu tháng 7 năm 2018 đến khi bị bắt.
Đối tượng Đạo đã liên tiếp gây ra hàng chục vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Và các huyện Hà Trung, Hậu Lộc, Hoàng Hóa.
Thủ đoạn của đối tượng này thường lợi dụng sự mất cảnh giác của các nhân viên bảo vệ bệnh viện.
Rồi trà trộn vào bãi gửi xe trộm cắp xe máy.
Riêng Bệnh viện Nhi Thanh Hóa, đối tượng này đã trộm cắp được 3 xe.
Trong quá trình đi làm công nhân khai thác gỗ keo tại huyện Madurak.
Trần Văn Thành là người nhỏ tuổi nhất nên thường được giao đi mua nước uống, đồ ăn cho mọi người.
Từ đó Thành quen biết với quán tạp hóa của bà Nguyễn Thị Hải ở trong thôn.
Hôm đó khi đến đổi bình nước lọc ở quán bà Hải.
Thành có vào phòng ngủ của bà nhờ cắm sạc pin điện thoại.
Rồi lục lọi gối ngủ lấy cắp 25 triệu đồng.
Đối tượng đã bị công an huyện Madurak, tỉnh Đắk Lắk bắt xử lý.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản vẫn luôn có diễn biến phức tạp và khó lường.
Trong đó chính sự hám lợi cả tin là nguyên nhân chính dẫn đến việc người dân bị sập bẫy các vụ án lừa đảo.
Còn các đối tượng tội phạm cũng sử dụng muôn hình vạn trạng và phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Khiến cho nhiều nạn nhân mất cảnh giác.
Mới đây, Công an tỉnh Lạng Sơn đã điều tra khám phá một số vụ án điển hình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đây đã đưa ra những bài học cảnh tỉnh để người dân nêu cao cảnh giác phòng ngừa trước những thủ đoạn lừa đảo mới.
Đối tượng Hoàng Tuyết Nhung sinh năm 1977, trú tại đường Bà Triệu, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Từng kinh doanh vàng bạc đá quý và ngoại tệ.
Với thủ đoạn vay mượn tiền trả lãi suất cao, chỉ sau vài lần đầu đúng hẹn nên Nhung dễ dàng khiến nhiều người tin tưởng cho vay tiền.
Một số người đã cho Nhung vay hàng tỷ đồng không cần viết giấy vay nợ.
Và chỉ sau vài tháng.
Nhung đã mất khả năng thanh toán.
Tương tự như vậy, đối tượng Nguyễn Thị Hiền sinh năm 1981, trú tại số 51 khu Phai Luông 2, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Cũng khiến cho một số người trên địa bàn thành phố điêu đứng khi bỏ trốn với số nợ trên 50 tỷ đồng.
Khi không còn vay mượn được thêm và không còn khả năng thanh toán, Hiền đã bỏ trốn. Cái số tiền mà.
Đầu tiên thì đến 5, 7 ngày.
10 ngày thì cứ cộng vào thì lãi cao hơn.
Sau đó thì không có lãi để trả cho anh ấy thì đi vay bên ngoài để trả lãi cho anh.
Rồi không có tiền để trả tiền gốc cho người ta thì đành phải lấy tiền của anh để trả tiền gốc và tiền lãi cho người ta.
chính vì vậy mà em lại cứ bị quay theo một cái vòng tròn như thế
Cứ bị quay theo một cái vòng tròn như thế. Đến lúc mà sau này chuyện nó vỡ lở ra thì nó to quá thì em mới không trả được lãi nữa mà cũng không trả được gốc nữa. Thách thức.
Đây là đối tượng Dương Thị Thu Uyên.
Sinh năm 1997, trú tại xã Nghĩa Hưng, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Bị khởi tố về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 6 năm 2018, đối tượng sang Trung Quốc buôn bán có quen với bà Lương Thị Thu Huyền, hiện đang sinh sống tại Trung Quốc.
Biết bà Huyền thường xuyên nói chuyện với con gái qua mạng xã hội WeChat về việc gửi tiền qua lại.
Uyên đã nảy sinh ý định lấy điện thoại của bà Huyền để đăng nhập vào tài khoản WeChat rồi mạo danh bảo con gái bà Huyền gửi tiền vào tài khoản ngân hàng để chiếm đoạt.
Sau đó, Uyên đã 5 lần mạo danh nhắn tin cho con gái bà Huyền, lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 330 triệu đồng.
Nhờ chị Lan ba lần, một lần gửi 250 triệu, một lần gửi 50 triệu và một lần gửi 20 triệu và 7 triệu 9.
Còn đây là những đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản với hình thức lừa đảo tiền của lái xe.
Các đối tượng thuê xe ô tô đi từ Quảng Ninh lên Lạng Sơn và ngược lại.
Đi đường dài, các đối tượng cố tỏ ra thân mật gần gũi với lái xe.
Sau đó mời lái xe đi ăn uống, hát karaoke giải trí.
Các đối tượng đã bố trí bỏ thuốc hướng thần vào đồ uống của lái xe, khiến nạn nhân không còn tỉnh táo, làm theo mọi yêu cầu của bọn chúng.
Sau đó các đối tượng rủ lái xe đánh bạc.
Và tráo bài.
Để lái xe thua bạc rồi cho vay tiền, buộc lái xe phải viết giấy vay nợ rồi khống chế lái xe mang ô tô đi cầm cố lấy tiền trả nợ.
Trong vòng một tháng, với thủ đoạn như trên, nhóm đối tượng này đã thực hiện 3 vụ lừa đảo với số tiền chiếm đoạt hơn 200 triệu đồng.
Công an thành phố Lạng Sơn đã làm rõ được các đối tượng ở thành phố và Quảng Ninh, và hiện tại vụ án đã bắt 3 đối tượng ở thành phố Lạng Sơn và 2 đối tượng ở Quảng Ninh.
Những vụ án nêu trên là điển hình cho thấy.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản vẫn luôn có diễn biến phức tạp và khó lường.
Theo đó, mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, không vì ham lợi trước mắt mà rơi vào bẫy của các đối tượng lừa đảo để rồi tiền mất tật mang.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Trần Thị Phương Liên.
Sinh năm 1947, hộ khẩu thường trú tại 16/35 Bãi Vượt, xã Lộc Hòa, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đối tượng Lại Thị Nhàn.
Sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 352 Hoàng Văn Thụ, phường Quang Trung, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Sống mũi lõm, dái tay vuông và có nốt ruồi cách 2,5 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Vũ Đình Bằng.
Sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại 352 Hoàng Văn Thụ, phường Quang Trung, thành phố Nam Định.
Tỉnh Nam Định.
Cao 1m65, sống mũi thẳng, dái tay trúc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đầu mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc 069 23 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.